Chiều nay, người dân chính thức bước vào kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán 2019.
Ngay từ đầu giờ chiều, hàng nghìn người dân đã đổ ra các bến xe rời thủ đô để về quê ăn Tết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay từ đầu giờ chiều nay mùng 1 tháng 2, tức 27 âm lịch, lượng hành khách đổ về các bến xe trên địa bàn thành phố rất đông.
Hầu hết là sinh viên, người lao động, công chức nhà nước.
Vì số lượng hành khách đổ dồn về các bến xe quá đông nên người dân tương đối khó khăn trong việc mua vé.
Giá vé cũng có tăng so với ngày bình thường. Em ở đây thì cũng 2 tiếng rồi, nhưng mà vẫn chưa có xe. Ngày thường thì chỉ bọn em về thì chỉ có 150, còn hôm nay về thì khoảng 400 ạ. Giá vé thì ngày Tết thì.
Hiện tại các bến xe vẫn đang cố gắng huy động toàn bộ lực lượng, túc trực đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài bến, đảm bảo số lượng xe đầy đủ để phục vụ hành khách.
Cũng đã chuẩn bị trong cái dịp Tết Nguyên đán là số lượng là 150 lượt xe.
Đầu tiên để giải tỏa tất cả hành khách trong những ngày cao điểm.
Và những ngày giải tỏa hành khách.
Các tuyến chính dự kiến là giải tỏa Nghệ An, Hà Tĩnh và Hải Phòng.
Tại các con đường cửa ngõ thủ đô, càng về cuối giờ chiều, mật độ phương tiện giao thông theo hướng rời thành phố Hà Nội càng tăng.
Đặc biệt tại các tuyến đường như đường Vành Đai 3, đường Giải Phóng, cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Các lực lượng chức năng vẫn đang cố gắng để điều tiết giao thông, giúp cho người dân di chuyển được an toàn, thuận lợi.